Tại Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội cùng tập thể lãnh đạo, cán bộ, công chức.
Viên chức văn phòng, đại biểu Quốc hội đã quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung bị thiệt hại do thiên tai lũ lụt.
Với tinh thần tương thân tương ái nhằm chia sẻ khó khăn với đồng bào miền Trung bị lũ lụt.
Và hỗ trợ khắc phục hậu quả của thiên tai, tập thể lãnh đạo Quốc hội, cán bộ văn phòng Quốc hội.
Cùng các đại biểu Quốc hội đã dành một ngày lương để ủng hộ.
Cùng với các bộ ngành, địa phương, doanh nghiệp và người dân cả nước.
Nguồn kinh phí ủng hộ sẽ sớm được chuyển đến nhân dân vùng ảnh hưởng bởi bão lũ.
Góp phần chia sẻ, động viên đồng bào miền Trung vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống.